Khu lưu niệm Chủ tịch Hội đồng Nhà nước Võ Chí Công vừa được khánh thành tại xã Tam Xuân 1, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh và gia đình đồng chí Võ Chí Công đã tham dự buổi lễ.
Công trình dự án tu bảo, tôn tạo khu lưu niệm Chủ tịch Hội đồng Nhà nước Võ Chí Công được triển khai xây dựng từ tháng 7 năm 2000.
Đến nay, công trình đã hoàn thành đưa vào hoạt động nhằm tri ân công lao to lớn của đồng chí Võ Chí Công.
Đồng thời là nơi giáo dục truyền thống cách mạng cho thế hệ trẻ.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh đề nghị các cấp ủy Đảng, chính quyền và nhân dân Quảng Nam luôn chú trọng, giữ gìn.
Phát huy giá trị các di tích lịch sử địa phương và đặc biệt là khu lưu niệm Chủ tịch Hội đồng Nhà nước Võ Chí Công.
Để nơi đây vừa là giáo dục truyền thống, vừa là công trình văn hóa thân thiện, tạo cảnh quan kiến trúc đẹp.
Nhằm thu hút đông đảo cán bộ, chiến sĩ, nhân dân trong tỉnh và cả nước đến thăm viếng, tham quan, học tập.
Noi gương ghi nhớ công lao của đồng chí Võ Chí Công.